Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về việc tổ chức các hoạt động trang trí, tuyên truyền, cổ động trực quan, hoạt động văn hóa, nghệ thuật, thể thao.
Nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2019.
Và theo như kế hoạch của thành phố Hà Nội thì trong thời gian diễn ra kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô tới đây sẽ có rất nhiều hoạt động sôi nổi, đa dạng và đầy ý nghĩa được tổ chức.
Theo đó, Ngày Giải phóng Thủ đô sẽ thực hiện tuyên truyền, trang trí cổ động trước, trong và sau ngày kỷ niệm, tổ chức tuyên truyền lưu động, chiếu phim, triển lãm trưng bày.
Và chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật về chủ đề 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Ngoài ra, Hà Nội còn phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức những hoạt động văn hóa nghệ thuật chào mừng như chương trình nghệ thuật Tôi yêu Hà Nội.
Lễ hội văn hóa dân gian đương đại 2019, cuộc thi ảnh quốc tế hai nghìn mười chín.
Trong thời gian này, trên toàn thành phố cũng diễn ra nhiều hoạt động kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long sẽ diễn ra các hoạt động ra mắt sách Chúng ta đem vinh quang dân tộc trở về.
Khai mạc triển lãm Hà Nội mùa thu năm ấy, tái hiện lễ trao cờ lịch sử tại khu vực sân Đoan Môn và gặp mặt giao lưu với các nhân chứng lịch sử.